Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Xuân Thủy.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2021, Thủy đi qua nhà của ông Lê Tuấn.
Trú tại đường Phạm Hồng Thái, phường Tự An để tìm chị gái.
Khi đi, Thủy cầm theo một khúc gỗ dài 91 cm.
Khi đến nhà ông Tuấn, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc vật lộn, Thủy đã dùng hung khí đánh tử vong ông Tuấn.
Căn cứ vào các tình tiết có trong hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thủy 20 năm tù giam.